Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, các đơn vị bến xe, nhà ga tại thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung triển khai chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải về khai báo y tế điện tử bắt buộc cho hành khách trên các chuyến bay nội địa và phương tiện giao thông công cộng.
Tại các quầy vé của bến xe miền Đông đã lắp đặt 12 thiết bị thông minh với phần mềm ứng dụng sẵn sàng để hành khách thuận tiện khai báo y tế.
Nhân viên bến xe, doanh nghiệp vận tải có trách nhiệm hướng dẫn hành khách thực hiện khai báo đúng quy định.
Trường hợp đặc biệt, hành khách cũng có thể nhờ nhân viên khai hộ, kịp thời thông báo cho lực lượng y tế khi hành khách có biểu hiện nghi ngờ nhiễm Covid-19 như sốt, ho, khó thở.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết đã dán thông báo kết hợp loa phát thanh, nội dung quy định khai báo y tế điện tử của Bộ Giao thông Vận tải để khách đi tàu nắm rõ.
Do quy định mới ban hành nên qua ghi nhận thực tế vẫn còn nhiều hành khách chưa nắm rõ, do đó cần sự hướng dẫn kịp thời của lực lượng chức năng.
Cũng liên quan đến việc phòng chống dịch bệnh, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các trung tâm sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Các cơ sở đào tạo lái xe tạm dừng tổ chức các kỳ sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Thực hiện chỉ đạo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam và chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các trung tâm sát hạch cấp giấy phép lái xe và các cơ sở đào tạo lái xe tạm dừng tổ chức các kỳ sát hạch.
Để cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ trong vòng một tháng để phòng ngừa dịch bệnh COVID-19.
Thời gian tạm dừng kể từ ngày 23 tháng 3 năm 2020.
Bên cạnh đó, Sở cũng yêu cầu các đơn vị phối hợp với phòng quản lý phương tiện và người lái điều chỉnh lại lịch sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Bố trí lịch sát hạch phù hợp, tránh tình trạng tập trung đông thí sinh trong một kỳ sát hạch.
Giống như thủ đô Hà Nội, tỉnh Lâm Đồng cũng vừa có quyết định tạm ngừng hoạt động sát hạch bằng lái xe.
Nhằm tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh cho đến khi có văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lâm Đồng đã thông báo đến các cơ sở đào tạo, trung tâm sát hạch lái xe trên địa bàn tỉnh.
Tạm thời dừng lịch sát hạch lái xe kể từ ngày 18 tháng 3 cho đến khi có văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hiện nay Lâm Đồng có 6 trung tâm sát hạch lái xe ô tô.
Bình quân mỗi tháng có khoảng gần 2.000 người dự thi sát hạch lái xe gắn máy và ô tô.
Tính cả năm, có khoảng 12 bằng lái xe mô tô và 10 bằng lái xe ô tô được cấp.
Việc tạm ngừng hoạt động sát hạch bằng lái là việc làm cần thiết để cùng cộng đồng phòng dịch một cách hiệu quả.
Hướng đến việc kiểm soát khí thải xe máy, góp phần cải thiện chất lượng không khí của thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa triển khai thực hiện dự án nghiên cứu thí điểm kiểm tra khí thải xe máy đang lưu hành.
Góp phần cải thiện môi trường không khí trên địa bàn thành phố.
Nghiên cứu này sẽ thực hiện từ tháng 4 đến tháng 12 năm nay đối với xe máy sử dụng từ 5 năm trở lên.
Từ đó các ngành chức năng sẽ đề xuất các giải pháp, chính sách thí điểm kiểm soát khí thải xe máy khi tham gia giao thông.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 8,1 triệu xe máy đang lưu hành, chiếm khoảng 90% tổng lượng phương tiện giao thông cơ giới.
Không chỉ số lượng lớn, lượng xe máy còn gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng khi vẫn chạy với tiêu chuẩn Euro 2.
Mức gây ô nhiễm môi trường nặng nề từ hàng chục năm qua, đặc biệt là với xe máy cũ.